Thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 3 tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Báo Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 93 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và diễn đàn đối thoại giữa tổng biên tập với thanh niên.
Đến dự có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Hòa chung vào dòng chảy cách mạng của dân tộc và truyền thống vinh quang của tổ chức đoàn.
Thời gian qua, cán bộ, đoàn viên thanh niên báo Nhân dân luôn không ngừng phấn đấu, rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Trau dồi kiến thức, nâng cao nghiệp vụ chuyên môn, tận tâm với công việc và hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Nhiều đoàn viên đạt được những thành tích, giải báo chí của các bộ, ban ngành trung ương và địa phương.
Năm nay cũng là năm thứ hai lễ kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Do Đoàn Thanh niên Báo Nhân dân tổ chức kết hợp với diễn đàn đối thoại giữa tổng biên tập với thanh niên.
Tổng biên tập báo Nhân dân đã lắng nghe tâm tư nguyện vọng, sáng kiến, đóng góp khác của đoàn viên, thanh niên.
Từ đó gợi mở một số phương hướng, giải pháp cụ thể để đội ngũ phóng viên, biên tập viên trẻ nâng cao hiệu quả công tác chuyên môn.
Rèn luyện bản lĩnh, ý chí, tinh thần sung kích, hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Báo Nhân dân đã khen thưởng các đoàn viên có thành tích xuất sắc trong công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2023.
Trong đường lối đấu tranh bảo vệ chủ quyền lãnh thổ biển đảo Tổ quốc Việt Nam, Đảng và Nhà nước luôn coi trọng phát huy sức mạnh đoàn kết của toàn dân tộc.
Của cả hệ thống chính trị, trong đó xác định thế hệ trẻ là lực lượng nòng cốt, xung kích trong bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Với sự tin tưởng ấy, lực lượng thanh niên Việt Nam đã tiên phong sáng tạo.
Với nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa nhằm tuyên truyền về chủ quyền biển đảo, lan tỏa tình yêu đất nước và niềm tự hào, tự tôn dân tộc trong thời kỳ mới.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã nhấn mạnh tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm về bảo vệ chủ quyền biển đảo cho cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Tuổi trẻ Việt Nam đã có những hoạt động cụ thể nhằm thể hiện vai trò của mình trong việc khẳng định chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Một trong những hoạt động nổi bật là hành trình sinh viên với biển đảo Tổ quốc đã bền bỉ được triển khai trong suốt 10 năm qua.
Cùng với đó là những công trình thanh niên ở trên các nơi đầu sóng ngọn gió.
Tôi có một cái niềm tin và rất là hy vọng là trong thời gian đến thì các bạn sinh viên Việt Nam sẽ được trải nghiệm một cách nhiều nhất.
Chất lượng nhất và cống hiến sức trẻ mình một cách cụ thể nhất với những vùng biển đảo.
Nhất là những vùng biển đảo xa xôi của Tổ quốc.
Những kiến thức các bạn được học, sức trẻ của các bạn được đi đến đúng những địa chỉ mà Tổ quốc và quê hương đang cần.
Nhân dân ta trong hàng nghìn năm xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thì luôn có niềm tin vào thế hệ trẻ.
Thế hệ trẻ đời nào cũng vậy, luôn đầy nhiệt huyết, luôn năng động, luôn sáng tạo, luôn dám xông pha.
Vấn đề là cần có sự định hướng.
Thế thì hiện nay đó thì bản thân các bạn.
Bạn đã có sự định hướng tự nhận thức tốt rồi.
Trong rất nhiều thập kỷ qua, Đảng và Nhà nước đã kiên quyết, kiên trì bảo vệ từng tấc đất, từng tấc biển quê hương thế nào.
Vì vậy mà chúng tôi thì hết sức tin vào thế hệ trẻ Việt Nam.
Và tôi tin rằng là các bạn sẽ đóng góp hết sức là cụ thể, hết sức là hiệu quả với cả tấm lòng mình và trí tuệ của mình vào công cuộc bảo vệ biển đảo quê hương.
Ngày càng nhiều những hoạt động ý nghĩa và.
Thiết thực được thanh niên triển khai, thể hiện vai trò của tuổi trẻ Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền, xây dựng biển đảo Việt Nam.
Khẳng định vai trò quan trọng của tuổi trẻ Việt Nam trong công cuộc xây dựng quê hương đất nước, biển trời ngày càng tươi đẹp vững vàng.
Thưa quý vị, tỉnh Thanh Hóa có trên 1 triệu đoàn viên thanh niên, chiếm gần 30% dân số và gần 50% lực lượng lao động toàn tỉnh.
Tuy nhiên thì địa phương này đang thiếu trầm trọng cán bộ làm công tác đoàn, dẫn tới hoạt động đoàn và phong trào thanh thiếu nhi từ tỉnh đến cơ sở gặp nhiều khó khăn và chất lượng hoạt động bị ảnh hưởng.
Hiện tại cơ quan Tỉnh đoàn Thanh Hóa còn thiếu tới 17 cán bộ công chức, khuyết một phó bí thư, hai trưởng ban, năm phó các ban chuyên môn.
Các huyện thị thành đoàn còn thiếu 36 cán bộ công chức trên tổng số 122 biên chế được giao.
Có 20 trên 27 đơn vị chỉ còn 1 đến 2 công chức làm cán bộ đoàn.
Ba đơn vị cấp huyện ở Thanh Hóa khuyết chức danh bí thư huyện đoàn, 11 đơn vị khuyết chức danh phó bí thư huyện đoàn.
Toàn tỉnh có 173 cán bộ đoàn chuyên trách quá tuổi theo quy chế chưa được bố trí công tác khác.
Từ năm 2013 đến nay, Tỉnh ủy Thanh Hóa không tổ chức thi công chức khối Đảng, đoàn thể để bổ sung nguồn cán bộ trẻ cho đoàn.